Đến đây bản tin nhanh lúc 20 giờ cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.